Lúc 4 giờ 30 phút sáng nay, một vụ nổ đã xảy ra tại một cơ sở thu mua phế liệu ở làng Quan Độ, xã Văn Môn, tỉnh Bắc Ninh, khiến hai cháu bé tử vong, 7 người bị thương và nhiều căn nhà bị san phẳng. Hiện nguyên nhân vụ việc vẫn đang được điều tra làm rõ.
Vụ nổ đã làm 10 người thương vong, hiện đang cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh. Trong đó hai cháu là Đặng Thùy Trang, sinh năm 2012 và cháu Nguyễn Văn Nam, sinh năm 2016 đã tử vong. Đủ hình rồi, bây giờ được 3 phút rồi.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh Nguyễn Hữu Thành cùng các cơ quan chức năng, công an tỉnh, Bộ Chỉ huy quân sự và chính quyền huyện Yên Phong đã có mặt tại hiện trường, chỉ đạo giải quyết, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ nổ.
Công an huyện đã khoanh vùng bảo vệ hiện trường, rà soát thương vong và thiệt hại của các hộ gia đình, đồng thời tổ chức thăm hỏi động viên các gia đình và nạn nhân bị nạn.
Tỉnh Bắc Ninh cũng chỉ đạo giám đốc công an tỉnh, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ việc, xem xét khởi tố vụ án nếu có dấu hiệu vi phạm pháp luật.